Vào chiều ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam ông Trần Kỳ Hình, chú Hà Nội, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam về tội nhận hối lộ.
Trong giai đoạn từ năm 2014 đến tháng 8 năm 2021, ông Hình với vai trò là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam đã trực tiếp và thông qua bị can Trần Anh Quân.
Quyền trưởng phòng kiểm định phương tiện cơ giới nhận tiền hối lộ của một số giám đốc trung tâm đăng kiểm để ký duyệt cấp mã số đăng kiểm và giấy chứng nhận đủ điều kiện hoạt động.
Mặc dù các trung tâm đăng kiểm này chưa đủ các điều kiện theo quy định.
Ngoài ra, trong thời gian đảm nhận chức vụ Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, ông Hình đã buông lỏng quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Trực tiếp nhận tiền hối lộ định kỳ hàng tháng, hàng quý của các giám đốc trung tâm đăng kiểm nhằm bỏ qua sai phạm của các trung tâm này.
phòng kể sát
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trần Khắc Đăng Khoa, Lê Xuân Minh, Lê Văn Nghi, Hồ Đắc Thuận về tội mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó lực lượng công an đã đột nhập vào nhà Lê Xuân Minh ở thị trấn Cẩm Xuyên bắt giữ 7 đối tượng.
Vật chứng thu giữ là 2 kg ma túy đá, hơn 4 gam ma túy tổng hợp, một xe ô tô và nhiều tăng vật có liên quan.
Trần Khắc Đăng Khoa khai nhận đã nhiều lần nhận ma túy của một đối tượng không rõ lai lịch trên địa bàn Quảng Trị.
Sau đó chỉ đạo Nghi và Thuận đưa các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Các đối tượng khai nhận đã 6 lần vận chuyển ma túy với số lượng khoảng 62 kg từ Quảng Trị đi các tỉnh thành phố Hà Tĩnh, Quảng Bình, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Thành, quê Thái Nguyên về.
Phúc cho đồng bào nơi biên cương Tổ quốc. Mở rộng điều tra sai phạm tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm khác, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố bị can đối với ông Trần Kỳ Hình, sinh năm 1961, nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam để điều tra về tội nhận hối lộ và 4 bị can khác về tội sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng cho công cụ, thiết bị, phần mềm để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.